Ngày 4 tháng 5, tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ban chỉ đạo tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động Trung ương.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động quốc gia năm 2019.
Lễ phát động nhằm đánh giá tình hình tai nạn lao động và công tác an toàn vệ sinh lao động năm 2019.
Đồng thời phát động thúc đẩy các chương trình hành động cụ thể trong các doanh nghiệp, cơ sở.
Nhằm cải thiện điều kiện lao động, tăng cường công tác tự kiểm tra, ra soát các nội quy quy trình.
Biện pháp bảo đảm an toàn vệ sinh lao động, kỹ năng đánh giá các yếu tố nguy hiểm, yếu tố có hại.
Các nguy cơ rủi ro về an toàn vệ sinh lao động tại nơi làm việc.
Bên cạnh đó, buổi phát động còn nhằm đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền.
Nâng cao ý thức nhận thức cho người sử dụng lao động và người lao động trong việc thực hiện luật an toàn vệ sinh lao động.